Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp thường trực chính phủ để đưa ra các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho ngành mía đường Việt Nam.
Cùng dự cuộc họp có lãnh đạo một số bộ ngành và Hiệp hội Mía đường của Việt Nam.
Phát biểu tại cuộc họp, chia sẻ với khó khăn của ngành mía đường, ngành có lịch sử 25 năm xây dựng và phát triển.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lưu ý một số thách thức lớn như nước ta đang hội nhập quốc tế sâu rộng.
Tham gia 12 FTA chứ không chỉ có ATIGA.
Điều đó càng đòi hỏi việc sản xuất phải gắn kết với nhu cầu thị trường.
Bên cạnh đó, biến đổi khí hậu dẫn đến khô hạn ở vùng nguyên liệu.
Thách thức nữa là tình trạng gian lận thương mại, tình trạng nhập khẩu đường thô, đường lỏng.
Đặc biệt, tái cơ cấu, ứng dụng khoa học công nghệ gắn với tổ chức sản xuất chưa thành công ở ngành mía đường.
Nhấn mạnh quan điểm xây dựng nền kinh tế tự cường, Thủ tướng cho rằng nếu chúng ta có nhu cầu đường lớn.
Mà phụ thuộc hoàn toàn vào thị trường đường nước ngoài thì đó là một sai lầm.
Do đó, phải tính toán lại giữa sản xuất trong nước và nhập khẩu để phát triển ngành mía đường một cách phù hợp với điều kiện hội nhập.
Bên cạnh thách thức, Thủ tướng cho rằng ngành mía đường cũng có nhiều cơ hội, đó là chính phủ quan tâm chỉ đạo.
Thị trường, nhu cầu trong nước lớn, có những vùng, khu vực có thể tổ chức lại sản xuất mía đường.
Đặc biệt năm 2020, ngành mía đường thế giới được dự báo đi xuống.
Trong khi nhu cầu thị trường tăng lên, giá đường có thể tăng lên.
Phát triển ngành đường vẫn còn nằm ở các sản phẩm sau đường như sản xuất điện, ván ép, phân bón, ethanol từ bã mía và dỉ mật.
Trước ý kiến của Hiệp hội Mía đường Việt Nam cho rằng ngành mía đường Việt Nam tự tin đủ khả năng cạnh tranh một cách sòng phẳng.
Nếu được bảo đảm các điều kiện sản xuất kinh doanh công bằng trong môi trường quốc tế.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ bảo đảm môi trường công bằng, ngành mía đường phải tự đào thải.
Nếu năng lực cạnh tranh yếu kém hơn các đồng nghiệp sản xuất mía đường trong ASEAN.